Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với Bộ Quốc phòng về tình hình thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng 9 tháng năm 2016.
Và phương hướng nhiệm vụ quốc phòng trong những tháng cuối năm.
Trong 9 tháng đầu năm 2016, Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng đã có nhiều đổi mới, sâu sát, hướng về cơ sở, bám sát và chấp hành sự lãnh đạo của Đảng.
Quản lý về nhà nước và điều hành của chính phủ, triển khai quyết liệt, toàn diện, hiệu quả.
Tình hình quân đội ổn định, đời sống được giữ vững và cải thiện, toàn quân đội luôn kiên định vững vàng, tin tưởng tuyệt đối vào sự lãnh đạo của Đảng.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành các nhiệm vụ được giao trong mọi tình huống.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ huấn luyện vẫn còn một số khuyết điểm như để xảy ra mất an toàn trong huấn luyện bay và tìm kiếm cứu nạn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đã đánh giá cao và biểu dương những thành quả mà cán bộ chiến sĩ đã đạt được trong thời gian qua.
Thủ tướng đề nghị trong điều kiện thế giới có nhiều thay đổi về khoa học công nghệ, cần đầu tư trang thiết bị hiện đại, bảo đảm an toàn cho công tác huấn luyện.
Thủ tướng nhắc nhở Bộ Quốc phòng cần quan tâm hơn nữa đến chế độ dinh dưỡng cho cán bộ chiến sĩ, không được để quân đội khó khăn.
Thủ tướng yêu cầu toàn quân cần phải giữ gìn phẩm chất bộ đội Cụ Hồ bởi hình ảnh Cụ Hồ là niềm tự hào của đất nước.
Tất cả cán bộ chiến sĩ cần phải noi theo để giữ vững lòng tin trong Đảng, trong dân.
Thủ tướng đánh giá cao công tác dân vận, xóa đói giảm nghèo trong thời gian qua của cán bộ chiến sĩ trong cả nước, nhất là cán bộ ở vùng sâu, vùng xa, vùng bị thiên tai.
Thủ tướng cũng chỉ rõ, trong thời gian qua vẫn còn nhiều thiếu sót trong quản lý rừng phòng hộ, trong huấn luyện vẫn còn để tai nạn xảy ra.
Một số sĩ quan vẫn còn vi phạm đạo đức, kỷ luật trong quân đội.
Thủ tướng yêu cầu cần chấn chỉnh ngay, không để xảy ra những thiếu sót nêu trên, không để một trường hợp vi phạm mà để ảnh hưởng đến uy tín của quân đội trong đảng, trong dân.
Trong thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu Bộ Quốc phòng cần tiếp tục kiên định giữ vững lòng tin với Đảng, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thủ tướng lưu ý cần tiếp tục xây dựng nền quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân vững chắc trên từng địa bàn.
Tiếp tục nâng cao chất lượng trong công tác huấn luyện, đào tạo, nâng cao khả năng bảo đảm hậu cần, kỹ thuật cho các nhiệm vụ.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Quốc phòng tập trung thực hiện hoàn thiện quy hoạch, xây dựng, phát triển công nghiệp quốc phòng.
Đồng thời xây dựng các khu kinh tế, quốc phòng và các doanh nghiệp quân đội bảo đảm chặt chẽ, có kế hoạch phù hợp.
Trong thời kỳ mới, Thủ tướng yêu cầu bảo đảm công tác đối ngoại quốc phòng và làm tiếp tục hoàn thành công tác dân vận.
Thủ tướng cũng yêu cầu phải ra soát chi tiêu để tiết kiệm, chống lãng phí thất thoát tài chính.
Triển khai kế hoạch thực hiện nghị định của Chính phủ quy định về đối ngoại quốc phòng.
Phối hợp với các bộ ngành và các cơ quan liên quan đẩy nhanh tiến độ xây dựng văn bản quy định chi tiết.
Thi hành các luật, pháp lệnh được thông qua các kỳ họp của Quốc hội khóa 13.